Quý vị và các bạn đang theo dõi bản tin dự báo thời tiết của truyền hình Nhân dân. Thưa quý vị, sau khi đổ bộ vào đất liền, áp thấp nhiệt đới suy yếu từ cơn bão số 9 tiếp tục đi sâu hơn và tan dần. Tuy nhiên thì nó vẫn gây mưa to đến rất to trong một dọc các tỉnh từ Thừa Thiên Huế trở vào đến Bình Thuận, khu vực Nam Tây Nguyên cũng như toàn bộ khu vực Nam Bộ. Dự báo trong ngày hôm nay, sự ảnh hưởng kết hợp.

Còn đối với Thừa Thiên Huế, Đà Nẵng và Phú Yên là từ 80 đến 150 mm. Riêng tại Quảng Nam, Quảng Ngãi hay Bình Định sẽ là từ 100 đến 200 mm.
Mưa xuống khiến cho mực nước trên các sông dâng cao.
Dự báo từ nay cho đến ngày 28, các sông từ Quảng Trị đến Bình Thuận, các tỉnh miền Đông Nam Bộ và Tây Nguyên sẽ xuất hiện một đợt lũ.
Với đỉnh lũ trên các sông từ Quảng Trị đến Bình Thuận sẽ là từ mức báo động 2 đến mức báo động 3.
Còn đối với các sông ở khu vực Tây Nguyên sẽ là ở mức báo động 1.
Đến mức báo động 2, nguy cơ cao xảy ra lũ quét, sạt lở đất vùng núi, ngập lụt ở vùng trũng thấp, đô thị.
Ngoài ra do ảnh hưởng kết hợp với triều cường nên tình trạng xảy ra ngập lụt ở khu vực hạ lưu sông Cửu Long và sông Đồng Nai, Sài Gòn.
Vẫn còn gây ảnh hưởng xấu đến đời sống và sản xuất của người dân vùng ven sông, cửa biển ở khu vực Nam Bộ.
Ngược trở ra Bắc Bộ, thời tiết trên khu vực chủ yếu không mưa, ngày có nắng hanh và sự chênh lệch nhiệt độ giữa ngày và đêm ở mức khá thấp.
Cụ thể là mức nhiệt thấp nhất lúc rạng sáng là vào khoảng 16 đến 19 độ.
Trưa và chiều trời có nắng, nhiệt độ tăng lên là 23 hai mươi 26 độ.
Trên biển, do ảnh hưởng của khối không khí lạnh tăng cường, vì thế hôm nay ở khu vực Vịnh Bắc Bộ cũng như vùng biển phía Bắc Biển Đông.
Bao gồm cả vùng biển huyện đảo Hoàng Sa, tiếp tục có đới gió đông bắc mạnh cấp 6, giật cấp 7.
Khiến cho biển động mạnh.
Còn đối với vùng biển của huyện đảo Trường Sa, gió hướng đông bắc cường độ cấp 4, cấp 5, mưa rông giảm xuống còn vài nơi, biển lặng trở lại.
Thời tiết thuận lợi cho các hoạt động ra khơi bám biển của bà con ngư dân.
Và sau đây là dự báo thời tiết trong 3 ngày tại các khu vực trên cả nước.